Trường thế giới giảm. Và muốn mà tiêu thụ được gạo thì Thái Lan và Campuchia cũng phải giảm mạnh cái giá gạo của mình xuất khẩu ra thị trường thế giới, mà trong đó có thị trường Việt Nam.
Cho nên tôi nghĩ rằng là ở thời điểm hiện tại thì gạo Thái Lan và gạo Campuchia có thể cạnh tranh tốt với gạo Việt Nam ở chính thị trường Việt Nam.
Tuy nhiên thì tôi nghĩ rằng là đây chỉ là yếu tố mang tính thời điểm, bởi cái lẽ như tôi nói ở trên.
Còn bình thường ra thì gạo Campuchia và gạo Thái Lan không thể có sức cạnh tranh tốt bằng gạo của chúng ta.
Bởi như chúng ta đều biết đấy, là cái năng suất lúa của Campuchia và của Thái Lan ấy chỉ rơi vào khoảng 3 tấn một hecta hoặc hơn 3 tấn một hecta.
Trong khi đấy lúa của đồng bằng sông Cửu Long của chúng ta năng suất là 6 tấn một hecta.
Thậm chí như ở vụ đông xuân mà năng suất tốt ấy, chúng ta có năng suất 7 tấn một hecta.
Như vậy với năng suất cao hầu như là gấp đôi so với của Thái Lan và của Campuchia thì chắc chắn rằng cái sức cạnh tranh của gạo Thái và gạo Campuchia không thể tốt bằng gạo của chúng ta ở đồng bằng sông Cửu Long vì cái lý do vậy.
Sau khi đã qua cái thời điểm mà giá gạo thế giới, trong tương lai giá gạo thế giới sẽ ngừng ngừng giảm, đúng không ạ?
Vậy thì chúng ta sẽ lại bàn lại cái câu chuyện về chất lượng của gạo.
Khi mà chất lượng sản phẩm gạo của Việt Nam.
Với cái việc là chúng ta thường xuyên sử dụng những cái giống lúa ngắn ngày để cho ra những cái sản phẩm gạo năng suất cao nhưng mà chất lượng lại chưa được cao.
Thì ông chia sẻ như thế nào về điều này và trách nhiệm thuộc về ai ạ?
Tôi nghĩ rằng là ở đây là cái hướng đi của ngành lúa gạo mỗi nước.
Rõ ràng đồng bằng sông Cửu Long của chúng ta là chọn những cái giống lúa ngắn ngày và năng suất cao.
Và do vậy cái sức cạnh tranh về giá cả cũng rất cao ở trên thị trường.
Cái sản phẩm của chúng ta là đáp ứng những cái nhu cầu của những cái quốc gia đòi hỏi chất lượng gạo không quá cao.
Chúng ta đi theo hướng đó.
Còn Thái Lan và Campuchia họ đi theo cái hướng khác.
Đó là những giống lúa dài ngày và cho phẩm chất tốt.
Và rõ ràng ấy, mỗi một cái hướng đi này nó có lợi thế riêng của nó ở trên thị trường.
Vậy thì trong thời gian tới chúng ta cần phải làm như thế nào để tăng sức cạnh tranh?
Của chính các sản phẩm lúa gạo Việt Nam tại thị trường trong nước ạ?
Tôi nghĩ rằng là rõ ràng ấy, chúng ta phải tính đến nhiều cái phương án khác nhau.
Trước hết là chúng ta phải thấy rằng là cái nhu cầu tiêu dùng gạo của người Việt Nam ngày càng đa dạng và phong phú.
Đó là điểm đầu tiên.
Một điểm khác nữa là cái yêu cầu về chất lượng gạo.
Cái độ tin cậy của hàng sản xuất tại Việt Nam ấy.
Nó ngày càng được đòi hỏi nhiều hơn.
Do vậy các cái đơn vị kinh doanh xuất khẩu gạo cũng như nông dân phải tính đến hai cái yếu tố này.
Do vậy theo tôi nghĩ rằng là cái thứ nhất là chúng ta phải đa dạng hóa các mặt hàng.
Để đáp ứng những cái nhu cầu khác nhau của chính người tiêu dùng Việt Nam.
Tôi lấy thí dụ như là nhu cầu của người Việt Nam về gạo đặc sản chẳng hạn.
Hoặc là nhu cầu của người Việt Nam về gạo có tiêu chuẩn.
Đạt tiêu chuẩn chất lượng, có thương hiệu chẳng hạn.
Thì rõ ràng những cái nhu cầu như thế thì đơn vị kinh doanh gạo cũng như là người nông dân không thể bỏ qua.
Bởi lẽ nếu gạo của chúng ta mãi không có thương hiệu.
Thì chắc chắn người tiêu dùng sẽ quay lưng lại với gạo của chính chúng ta sản xuất ra.
Và nếu mà cái sản xuất của chúng ta nó không đủ đa dạng để đáp ứng các cái loại nhu cầu khác nhau như vậy.
Thì đương nhiên người Việt Nam chúng ta sẽ phải phụ thuộc vào cái gạo nhập khẩu nhiều hơn.
Đó là tôi nghĩ rằng là hai cái vấn đề mà chúng ta phải tính tới trong những cái năm tới đây.
Nếu mà nói rằng chúng ta chưa có thương hiệu gạo một cách chuyên nghiệp trên thị trường thì chính xác.
Tuy nhiên là dường như là chúng ta cũng đang có những cái sản phẩm từ trước đến nay chúng ta vẫn có những cái sản phẩm mà người tiêu dùng vẫn quen như là tám Điện Biên, đúng không ạ?
Những cái sản phẩm lúa gạo rất là tốt của Việt Nam.
Dù là chưa được thương hiệu một cách chuẩn chỉnh trên thị trường thương mại, đúng không ạ?
Nói về cái yếu tố đó thì tôi có thể nói một cái điều như thế này.
Lòng chảo Điện Biên của chúng ta cái diện tích rất nhỏ.
Nhưng mà gạo tám Điện Biên thì bày bán khắp ở mọi nơi.
Liệu gạo Điện Biên có sản lượng lớn như vậy để đáp ứng cái nhu cầu đa dạng của người Việt Nam hay không?
Tôi rất nghi ngờ điều này.
Rõ ràng vấn đề ở đây là thương hiệu gạo.
Gạo tám Điện Biên phải có.
Thương hiệu của gạo Điện Biên nó phải cho người tiêu dùng người ta thấy rằng là khi cầm tới túi gạo.
Thì người ta tin chắc chắn rằng đấy là gạo tám Điện Biên.
Chứ không phải là gạo ở một cái nơi nào đó mang cái tên là gạo tám Điện Biên.
Mà không phải là gạo tám Điện Biên.
Rõ ràng đây là một cái đòi hỏi chính đáng của người tiêu dùng.
Cho nên nhà sản xuất và những cái đơn vị mà kinh doanh phân phối cái mặt hàng này ấy,
Tôi nghĩ rằng là.
Dù sớm hay muộn cũng phải quan tâm đến yếu tố thương hiệu gạo.
Bảo đảm chất lượng gạo đúng với lại cái mà mình bán ra.
Chứ không thể có cái chuyện rằng là gạo đổ ra thúng, cân từng kilo.
Và nói rằng đấy là gạo Điện Biên, mặc dù nó không phải là gạo Điện Biên.
Đó là điều chắc chắn.
Chúng ta có thể thấy khắp nơi.
Đây là thực tế.
Tôi nghĩ rằng là không thể.
Chấp nhận được khi mà cái thị trường gạo nó ngày càng đòi hỏi cái chất lượng.
Nó bảo đảm hơn, chắc chắn hơn.
Vâng, một lần nữa xin được cảm ơn những chia sẻ của chuyên gia Nguyễn Đình Bích.
Dành cho chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Quý vị và các bạn thân mến, có thể nhận thấy là bên cạnh việc đa dạng giống lúa.
Để có thể đáp ứng được nhu cầu của người tiêu dùng.
Thì việc xây dựng thương hiệu cũng là hết sức cấp bách cho các sản phẩm gạo của Việt Nam.
Để dần lấy lại được lòng tin của người tiêu dùng trong nước.
Cũng như là đảm bảo hoạt động xuất khẩu ra nước ngoài.
Chương trình ngày hôm nay của chúng tôi xin được khép lại tại đây.